Hoạt động của mỏ đá Phú Lương thuộc công ty cổ phần khoáng sản An Khánh.
Tại xóm Đẩu, xã Yên Lạc, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Đã gây ảnh hưởng đến đời sống nhân dân bởi tiếng ồn, bụi và nguy cơ mất an toàn.
Do nổ mìn, nhất là các hộ dân liền kề.
Người dân đã nhiều lần phản ánh kiến nghị lên chính quyền ngành chức năng.
Nhưng đến nay tình trạng này vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Từ khi đi vào hoạt động năm 2011, người dân xóm Yên Thịnh, nay là xóm Đầu, xã Yên Lạc.
Đã phải sống chịu ảnh hưởng bởi tiếng ồn, bụi và nguy cơ mất an toàn.
Do việc nổ mìn của mỏ đá Phú Lương.
Nhiều kiến nghị của người dân đã được gửi đến các cơ quan chức năng.
Nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết triệt đề, khiến người dân bức xúc.
Cuộc sống thì nó bị đảo lộn từ cái môi trường, nhất là nổ mìn ấy, cái tiếng động thì rung lắc nhà cửa.
Nứt nát nhà cửa rồi đất đá thì văng ra nhà dân, thủng mái nhà.
Gần nhất cái băng tải mà so đến cái đất nhà chúng tôi chỉ có mười mấy mét thôi.
Mà đến cái nhà tôi là có vào khoảng hơn 30 mét cái đầu băng tải.
Đổ cái vật liệu của mỏ đá thì nghiền ra thì đá thì coi như là đổ đá vào thì nó bụi.
Nó tiếng ồn nó bắt đầu rầm rầm rầm.
Cuối năm 2014, chính quyền và ngành chức năng của huyện Phú Lương đã thống nhất về việc.
Cho công ty cổ phần khoáng sản An Khánh lập phương án giải phóng mặt bằng.
Mở rộng dự án, đồng thời di rời và đền bù đất tài sản trên đất cho 11 hộ dân bị ảnh hưởng.
Đã có nhiều buổi làm việc.
Giữa doanh nghiệp, chính quyền và người dân, nhưng đến nay vẫn chưa thống nhất được phương án đền bù.
Chúng tôi cũng đã tiến hành xuống kiểm tra.
Và trên cơ sở đó thì cũng báo cáo các sở ngành cùng phối hợp để kiểm tra.
Và cũng có cái đề xuất với doanh nghiệp là để đảm bảo an toàn cho người dân.
Thì cũng nên là mở rộng cái phần diện tích đất khai thác để nó đảm bảo an toàn.
Được biết, mỏ đá này là dự án thuộc diện doanh nghiệp.
Tự thỏa thuận bồi thường giải phóng mặt bằng với người dân.
Nên cũng gặp không ít khó khăn vướng mắc phát sinh.
Người dân rất mong chính quyền và cơ quan chức năng cùng doanh nghiệp.
Sớm có phương án tốt để giải quyết triệt để tình trạng này nhằm ổn định đời sống của nhân dân.